Lễ khai hội mùa xuân Văn Miếu Mao Điền 2017 được tổ chức tại Văn Miếu Mao Điền, huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương.
Cùng với đó là lễ khánh thành hệ thống bia tiến sĩ và công bố quyết định của Hội đồng xác lập kỷ lục Việt Nam công nhận Văn Miếu Mao Điền là một trong năm địa chỉ khuyến học lớn nhất tại Việt Nam.
Văn miếu Mao Điền là nơi kế thừa và tiếp nối của Văn miếu Trấn Hải Dương xưa.
Di tích được khởi dựng vào thời Lê Sơ thế kỷ thứ 15 tại xã Vĩnh Lại, huyện Đường An, nay là xã Vĩnh Tuy, huyện Bình Giang.
Đến thời Tây Sơn, Văn Miếu được di chuyển về Mao Điền, hợp nhất với trường Thi Hương, Trấn Hải Dương và trở thành nơi đào tạo hàng nghìn cử nhân, tiến sĩ nho học đứng vào hàng đầu cả nước.
Năm 1992, Văn Miếu Mao Điền được nhà nước xếp hạng di tích cấp quốc gia.
Năm 2002 được đầu tư tôn tạo với quy mô lớn và trở thành nơi tôn vinh tài năng, công đức của Đức Thánh Khổng Tử và các vị đại khoa tiêu biểu của Việt Nam và người tỉnh Đông.
Sau phần gióng trống thỉnh chiêng khai hội và đọc văn tế Đức Thánh Khổng Tử cùng các vị đại khoa.
Ban tổ chức đã khánh thành hệ thống bia tiến sĩ và công bố quyết định của Hội đồng xác lập kỷ lục Việt Nam công nhận Văn Miếu Mao Điền là một trong năm địa chỉ khuyến học lớn nhất Việt Nam.
Bia tại Văn Miếu Mao Điền gồm 14 bia, có chiều cao 2,65 m, rộng 1,25 m, dày 25 cm.
Văn bia biên soạn bằng song ngữ, mặt trước bằng Hán văn gồm 4 vạn chữ, là văn bia tiến sĩ dài nhất Việt Nam.
Văn bia để danh 637 tiến sĩ Trấn Hải Dương được dựng trong hai nhà bia.
Mỗi vị tiến sĩ được khắc họ tên, năm sinh, năm đỗ, quê quán, khoa thi, niên hiệu, tóm tắt sự nghiệp.
Hoa văn trên bia lấy bốn mẫu hoa văn là thời Trần, Hậu Lê, thời Mạc và thời Nguyễn.
Tổng kinh phí làm bia là trên 1,5 tỷ đồng, trong đó phần lớn là huy động từ nguồn lực xã hội hóa, đóng góp của các cá nhân, đơn vị, doanh nghiệp.
Việc mở rộng, khắc dựng hệ thống bia tiến sĩ nhằm bảo tồn và phát huy truyền thống hiếu học, tôn sư trọng đạo của dân tộc Việt Nam nói chung và tỉnh Hải Dương nói riêng.